Sông dâng cao lên báo động 2 đến báo động 3 làm 14 người chết mất tích do mưa lũ và dông sét. Trong đó, Hà Tĩnh và Hòa Bình mỗi tỉnh có 3 người tử vong do mưa lũ, tỉnh Nghệ An 4 người, tỉnh Thanh Hóa 4 người và tỉnh Phú Thọ có 3 người bị thương.
Ngoài ra, mưa lũ còn gây thiệt hại nặng nề về vật chất cho các tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Nội, Hòa Bình, Phú Thọ.
Làm 9 nhà bị sập đổ, 107 nhà bị sạt lở đất, tốc mái và 3.145 ngôi nhà bị ngập nước.
Mưa lũ cũng đã gây ngập úng hơn 15.000 hecta lúa mùa, hoa màu, chết gần 4.000 con gia súc, gia cầm.
Nhiều tuyến đê, kè, hồ đập ở các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa bị hư hỏng và sạt lở gần 40.000 mét khối đất đá trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Riêng tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ làm thiệt hại về tài sản và hoa màu gần 200 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay rãnh áp thấp vẫn đang tiếp tục bị nén bởi một bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc.
Nên trong khoảng từ chiều tối và đêm nay đến ngày 21 tháng 9, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có nguy cơ cao xảy ra ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là tại một số tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Bắc Giang, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Lai Châu và Sơn La.
Ngập úng ở các vùng trũng thấp ven sông suối.
Ngập lụt ở đô thị có khả năng xuất hiện ở Hà Nội, Thái Bình, Nam Định và Hải Phòng.